Với sự tham gia của các đối tượng Nguyễn Đình Thắng, Lê Quốc Quân, Đặng Đình Mạnh, Nguyễn Hữu Vinh.
Với sự nhận định, suy diễn hết sức phiến diện, vô căn cứ.
Không chỉ bóp méo bản chất vụ tấn công ngày 11 tháng 6.
Tại buổi livestream trực tuyến này, Nguyễn Đình Thắng, kẻ cầm đầu tổ chức Ủy ban Cứu trợ người vượt biển BPSOS.
Còn cao giọng cho rằng các bị cáo đã bị ép cung.
Rồi chính quyền Việt Nam nhân vụ việc này đẩy mạnh đàn áp tôn giáo. Các hội.
Độc lập của người Thượng, hay như đối tượng Đặng Đình Mạnh, Lê Quốc Quân.
Lưu loa công kích hình thức xét xử lưu động của các cơ quan tố tụng Việt Nam.
Tất cả nhằm vu cáo, bóp méo vấn đề dân chủ nhân quyền.
Quy chụp bản chất thể chế chính trị của Việt Nam.
Không thể dùng oán báo oán.
Xuyên tạc, kích động, vu cáo Việt Nam là vi phạm nhân quyền, tự do tôn giáo, đàn áp sắc tộc.
Cái thứ hai nữa là tích cực vận động các cá nhân.
Tổ chức nước ngoài, kể cả chính giới của một số các nước phương Tây.
Cung cấp tài liệu cho các tổ chức cá nhân này.
Để các tổ chức cá nhân này là gây sức ép với Việt Nam.
Tại các diễn đàn, các hội nghị quốc tế.
Rồi đồng thời là vận động một số các cái tổ chức quốc tế, tổ chức phi chính phủ.
Cá nhân, một số chính khách nước ngoài mà có những cái quan điểm không thiện cảm với Việt Nam.
Để nhằm đưa Việt Nam vào những cái danh sách.
Ví dụ như là cần theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo.
Trái ngược với những luận điệu vô căn cứ của các đối tượng phản động thù địch.
Thực tế, quá trình xét xử tại phiên tòa cho thấy.
Việc tổ chức xét xử lưu động được thực hiện khách quan.
Đúng trình tự thủ tục quy định tại Bộ luật Tố tụng Hình sự Việt Nam.
Các cơ quan tố tụng, thành phần tham gia phiên tòa.
Và các bị cáo được bảo vệ nghiêm ngặt, an toàn.
Theo quy định xét xử một vụ án hình sự.
Đặc biệt, trong nội dung xét hỏi của hội đồng xét xử,
Bị cáo có mặt tại phiên tòa.
Đều khai nhận vai trò, mức độ tham gia và hành vi phạm tội của mình.
Phù hợp với bản kết luận điều tra của cơ quan an ninh.
Cũng như hai bản cáo trạng và luận tội của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Với các bị cáo bị xét xử vắng mặt.
Như Imut Mlo, Y Chích Nie, Y Quynh Buôn Đắp, Y Niên Ây Gia, Y Bút Eban, Y Chanh Nie.
Thông qua lời khai của các bị cáo tại tòa.
Đều thể hiện vai trò của từng bị cáo.
Sự liên lạc.
Móc nối, chỉ đạo của các thành viên trong tổ chức.
Nhóm hỗ trợ người thượng.
Và người Thượng đứng lên vì công lý.
Ở nước ngoài vào trong nước.
Đến đây là đầu tiên là tôi với là chú đã bàn bạc và sau đó thì là họ Vinh ạ. Gặp Hợp Vết trước hay là Y Dú trước? Gặp Vinh trước. Bàn bạc rồi mới chỉ đạo đến các bị cáo khác đúng không? Dạ. Thế bị cáo nhận thức lại cái hành vi của mình như thế nào? Dạ, tôi rất sai ạ. Kinh Văn đáp thì nói bị cáo như thế nào? Rồi sau đó là tôi xin tiền y mút 150 đô. Mút cho bị cáo bao nhiêu tiền? 150 đô. Bị cáo được lôi kéo được bao nhiêu người? Năm 2018 tôi có lôi kéo được 4 người. Bị cáo Hợp Vết trả lời cho hội đồng xét xử rõ. Bị cáo học hết lớp mấy phổ thông rồi? Lớp 3 thôi ạ. 2017. Phần lớn các bị cáo có mặt tại tòa là người dân tộc thiểu số, có.
Trình độ học vấn thấp.
bạn đạt rồi mới chỉ đạo đến các cái cáo khác đúng không
thế bị cáo nhận thức lại cái hành vi của mình như thế nào
Đầu lôi kéo vào tổ chức lính Dega, thậm chí bị ép buộc phải.

Với sự thành khẩn của các bị cáo tại tòa là cơ sở để các luật sư đề nghị hội đồng xét xử giảm nhẹ.
Hình phạt cho các bị cáo có cơ hội được sống, học tập, cải tạo, sớm trở về với gia đình và xã hội theo quy định tại.
Khoảng 1 điều 113, điểm S khoảng 1 khoảng 2 điều 51, điểm H khoảng 1.

bị cáo hồi đấy trả lời cho hội đồng xét tự do
bị cáo hồi đấy trả lời cho hội đồng xét tự do
Các bị cáo dễ bị những cái đối tượng khác kích động, dụ dỗ.

Điều tra cũng như tại.

Bị cáo về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân và tội khủng bố. Trong đó, 10 bị cáo chịu.
sinh sống ở địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn
sinh sống ở địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn
Nghĩa bị tuyên phạt 2 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh.

Hành vi phạm tội của mình, không bị cáo nào phải chịu mức hình phạt cao nhất, họ được sống cải.